Như tin đã đưa, vào trưa ngày 13 tháng 1, một nam thanh niên đã mang theo hung khí được cho là súng, mìn vào cửa hàng Viettel ở quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, đe dọa nữ nhân viên ở cửa hàng, cướp hơn 40 triệu đồng và tẩu thoát.
Toàn bộ vụ cướp diễn ra chỉ trong vòng 27 giây, theo dữ liệu trích xuất camera an ninh khu vực.
Lực lượng công an Đà Nẵng đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ xác định và bắt được nghi phạm Ngô Hữu Quỳnh vào chiều ngày 14 tháng 1 chỉ sau khoảng 24 giờ gây án.
Tại cơ quan công an, Quỳnh khai hung khí đã sử dụng để đe dọa nhân viên cửa hàng cướp lấy tiền là một khẩu súng giả và một quả mìn giả chế từ một bịch cát.
Công an huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và phát hiện đối tượng này còn có hành vi cho vay nặng lãi.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Ngọc Ngà sinh năm 1994, trú tại xã Mỹ Sơn, huyện Ninh Sơn khai nhận thường xuyên mua ma túy của một đối tượng ở thành phố Phan Rang Tháp Chàm về sử dụng.
Đấu tranh thêm, Ngà còn khai nhận để có tiền tiêu xài, đối tượng có tổ chức đứng ra nhận tiền của một số người và cho 16 người dân trên địa bàn huyện Ninh Sơn vay tín chấp với tiền lãi 8.000 đồng 1 triệu đồng một ngày.
Nếu người vay không trả thì Nga đe dọa ép buộc trả nợ, dẫn đến có người không có khả năng chi trả đã phải bỏ đi khỏi địa phương.
Hiện công an huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt cũng vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Đỗ Thị Hải, sinh năm 1975, quê tỉnh Bắc Giang, tạm trú tại thành phố Đà Lạt về hành vi cho vay nặng lãi.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Lạt đã phát hiện Đỗ Thị Hải có hành vi cho vay không thế chấp từ đầu năm 2018 đến nay với lãi suất siêu cắt cổ.
Ai không trả thì Hải cho giang hồ đến gây.
Đe dọa và xiết tài sản có giá trị.
Qua quy đổi, lãi suất người vay phải chịu từ 20% đến 60% một tháng.
Với chứng cứ có được, công an thành phố Đà Lạt đã tạm giữ khẩn cấp Hải.
Cùng ngày, tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, tạm giữ một ô tô, một xe máy, hai cuốn sổ ghi nợ, trong đó xe máy được xác định là tài sản mà Hải xiết nợ.
Bước đầu Hải thừa nhận cho vay gần 500 triệu đồng.
Thông thường mỗi nạn nhân Hải cho vay từ 5 đến 20 triệu đồng.
Và tính lãi ngày. Vụ án đang được công an thành phố Đà Lạt tích cực điều tra mở rộng.
Lừa bắt những cô gái mới lớn rồi tra tấn, hành hạ, cưỡng ép họ trở thành tiếp viên phục vụ khách tại các quán karaoke.
Từ lời khai của một cô gái trốn thoát là nạn nhân của loại tội phạm này, Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk đã khẩn trương vào cuộc điều tra để sớm đưa các đối tượng liên quan ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Nạn nhân trốn thoát là một thiếu nữ 17 tuổi ở phường Gia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk. Cuối tháng 12 năm 2018, một người bạn rủ thiếu nữ này xuống huyện Ea Leo làm việc.
Thế nhưng khoảng 15 ngày sau, gia đình nhận được điện thoại cầu cứu của em.
Và khi đến nơi, thấy thân thể con gái bị đánh đập bầm dập nên gia đình đã đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Công việc của cháu xuống đó là bấm bài hát cho khách, gấp bia thay đá, ngồi chơi với khách, nói chuyện với khách.
Khi đi là có người chở, khi về cũng có người đón.
Hôm bữa bị mất bốn cái điện thoại, đổ oan cho con lấy.
Họ đập con 12 giờ đêm.
Đến 5 giờ sáng, 2 ngày bị đập liên tiếp.
Mũ bảo hiểm đập lên đầu.
Theo lời khai của nạn nhân, nơi em làm việc có 13 cô gái khác tuổi từ 15 đến 22.
Ông chủ tên Thái đã thuê một căn nhà ở xã Đờ Lê Giang, huyện Yaleo cho những cô gái này ở trọ.
Hàng ngày khi có khách điện thoại yêu cầu cần tiếp viên nữ phục vụ hát karaoke thì Thái liền điều các cô gái này đi.
Mỗi ca như vậy, khách hát sẽ trả 200.000 đồng.
Các cô gái được hưởng 100.000 đồng.
Và Thái giữ lại 100.000 đồng.
Nhưng thực tế các cô gái phải giao toàn bộ cho Thái và được hứa hẹn cuối tháng sẽ trả một lần.
Tuy nhiên, nếu ai kháng cự, không phục vụ theo yêu cầu của khách sẽ bị đàn em của Thái đánh đập hành hạ.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Yaleo đã ra quyết định bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Huy Thái, 24 tuổi, trú tại thị trấn Ia Drang, huyện Yaleo để làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Em nhận Quỳnh làm được khoảng 20 ngày rồi.
Xong hôm ngày 13 nhà có mất bốn cái điện thoại, xong nghĩ là Quỳnh lấy.
Em tức xong rồi em tát cho Quỳnh bảy tám cái.
Xong lấy dao ra chọt mấy nhát vào vai phải của Quỳnh.
Hù cắt tay Quỳnh.
Sau đó dùng dao dí vào đùi.
Hiện công an huyện Yaleo đang tiếp tục lấy lời khai đối tượng Nguyễn Huy Thái.
Và các đối tượng có tham gia hành hạ, đánh đập, cưỡng ép các cô gái trở thành tiếp viên.
Phục vụ tại các quán karaoke để mở rộng và xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Vụ việc trên cũng tiếp tục là lời cảnh báo đến các thiếu nữ khi có nhu cầu tìm việc.
Cần phải tìm hiểu kỹ càng, tránh vì những lời hứa hẹn có công việc làm nhàn hạ.
Để trở thành nạn nhân cho những đối tượng phạm tội.
Đốt pháo nổ trong đám cưới.
Hôm qua, Lê Thanh Tùng, 21 tuổi, đã bị công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định khởi tố.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 26 tháng 12 năm 2018, trong khi đi dự đám cưới của người trong thôn.
Lê Thanh Tùng đã mang một dàn pháo 36 quả ra nổ tại đám cưới.
Căn cứ theo các quy định của pháp luật, hành vi đốt pháo trái phép của Lê Thanh Tùng.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội gây dối trật tự công cộng.
Với hành vi này, Lê Thanh Tùng có thể bị phạt tiền từ 5 đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Hiện công an huyện Triệu Sơn đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Thanh Tùng để tiếp tục điều tra xử lý.
Những ngày qua, một số bài báo đăng tải trên mạng internet nêu sự việc liên quan đến.
Một chiếc xe ô tô bị đặt mìn khi dự đám tang tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Qua điều tra, chiều qua Công an tỉnh Bình Phước xác định thông tin ô tô bị đặt mìn.
Khi dự đám tang là chưa chính xác.
Sáng ngày 14 tháng 1 vừa qua, Công an huyện Đồng Phú nhận được tin báo.
Về việc ô tô biển kiểm soát 93A 01688 do ông Nguyễn Văn Hữu ở phường Tân Đồng.
Thành phố Đồng Xoài điều khiển, đang dừng đèn đỏ trên đường thì phát hiện có vật lạ.
Nghi vấn là quả nổ tự chế do người khác đặt ở góc cần gạt nước kính trước xe ô tô của mình. Ngay sau đó.
Ngay sau đó, công an huyện Đồng Phú đã phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành xác minh sự việc.
Cơ quan chức năng xác định vật nghi quả nổ là vật hình trụ tròn.
Là loại pháo bắn giấy thường được sử dụng trong đám cưới, đã qua sử dụng, bên trong không còn thuốc nổ.
Trước đó vào lúc 8 giờ ngày 14 tháng 1, ông Hữu điều khiển xe ô tô để đưa đám tang người thân.
Qua kiểm tra tại khu vực nghĩa trang nơi ông Hữu dự đám tang.
Thì lực lượng chức năng cũng phát hiện nhiều vỏ pháo tương tự như là vật phát hiện trên xe ô tô của ông Hữu.
Cũng theo Công an tỉnh Bình Phước, căn cứ vào kết quả xác minh.
Xét thấy nguyên nhân dẫn đến sự việc trên là do trong lúc đi đám tang.
Có người khác đã bỏ vỏ pháo lên ô tô của ông Hữu chứ không có sự việc phạm tội xảy ra.
Những lời cảnh báo về nạn cướp giật vào dịp cuối năm liên tục được chia sẻ.
Nhưng vẫn còn nhiều chị em phụ nữ mất cảnh giác khi ra đường.
Sự mất cảnh giác này sẽ tạo điều kiện cho tội phạm cướp giật tài sản gây án.
Cùng với sự chấn áp mạnh mẽ của lực lượng chức năng.
Thì người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ.
Cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác của bản thân để tránh trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Đã gần 12 giờ đêm, chị Nguyễn Thị Thu Nương ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đeo túi sách, điều khiển xe đi trên đường, không có người thân hay bạn bè đi cùng.
Thấy chị Nương quá sơ hở, đối tượng côn đồ ép sát với ý đồ xấu.
Nhưng may mắn là tổ cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi đi tuần phát hiện.
Đưa chị Nương về trụ sở công an phường an toàn.
Sự việc cũng là bài học đối với chị Nương.
Sau sự việc như thế này thì em muốn gửi đến các chị em phụ nữ.
Cũng như là các bạn ghé đây.
Chơi về khuya là cần phải có người dẫn về.
Hoặc là nếu có mang túi xách thì mình cũng nên bỏ lên cốp xe thì hơn. Đó.
Em chỉ muốn nhắn nhủ gì.
Còn đối với bản thân mình thì sao? Dạ.
Riêng bản thân em thì từ nay về sau thì tất nhiên là em sẽ rút kinh nghiệm rồi.
Bởi vì qua sự việc lần này thì em cũng thấy rất là sợ.
Trong năm 2018, trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Chỉ còn xảy ra 5 vụ cướp giật.
Lực lượng công an điều tra khám phá 4 trên 5 vụ, bắt xử lý 4 đối tượng.
Đáng nói, nạn nhân chủ yếu là phụ nữ.
Do ý thức cảnh giác chưa cao, tạo điều kiện cho tội phạm cướp giật hoạt động.
Tức là phải tuyên truyền sâu rộng cho người dân biết cái phương thức thủ đoạn.
Để rồi tự giác phòng ngừa và tự nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Cái thứ hai, về công tác tấn công thì sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để tấn công và xử lý nghiêm các vụ việc xảy ra.
Tạo tính răn đe cho các đối tượng khác còn ngoài xã hội.
Bên cạnh công tác phòng ngừa đấu tranh của lực lượng công an.
Thì chính nạn nhân, nhất là chị em phụ nữ, cần hết sức cảnh giác với tội phạm cướp giật.
Hạn chế mang, đeo, khoác túi xách khi đi xe máy.
Nếu phải đem theo túi xách thì nên bỏ vào cốp xe hoặc mang áo khoác bên ngoài che kín túi xách.
Hạn chế sử dụng túi sách có giá trị cao.
Nếu không may bị giật túi xách khi đang đi xe máy.
Không nên cố sức giảng co hoặc phóng xe đuổi theo vì điều này có thể gây ra những tai nạn đáng tiếc.
Liên quan đến vụ cháy tại trạm xăng dầu làm hai người bị bỏng nặng khoảng 8.
Ủy ban nhân dân xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang phối hợp với lực lượng công an điều tra nguyên nhân.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút tối qua ngày 16 tháng 1.
Tại trạm xăng dầu Nam Phương Long, xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc bất ngờ xảy ra cháy lớn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là trong lúc xe bồn đang chuyển xăng vào hầm chứa của trạm xăng dầu Nam Phương Long.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội và lan sang xe bồn thứ hai đỗ gần đó.
Do bén xăng nên ngọn lửa bùng phát rất mạnh.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng gần 22 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết là vào khoảng 23 h ngày 16 tháng 1.
Bệnh viện đã tiếp nhận cấp cứu cho hai nạn nhân, một nam một nữ của vụ cháy trạm xăng dầu nói trên.
Trong tình trạng bỏng nặng khoảng 80%.
Do tình trạng quá nặng nên bệnh nhân đã được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh ngay trong đêm để cấp cứu.
Sau đây là tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Phạm Thị Kim Anh sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 19 Định Cư, phường Tân Lập.
Đối tượng Nguyễn Thị Phong Thủy, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại 206/46, đường 2 trên.
Phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Nguyễn Xuân Ninh sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại tổ 13 Ngọc Hội.
Xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Số máy đường dây nóng 069 23 22 471 và 069 23 21 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến.
Các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.